Biến đổi khí hậu đã và đang gây ra những tác động đến mọi mặt từ đời sống kinh tế xã hội đến môi trường và hệ sinh thái.
Trong đó có vấn đề an ninh nguồn nước.
Việt Nam được coi là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Do đó, việc đảm bảo an ninh nguồn nước càng trở nên cấp bách hơn bao giờ hết.
Đây là nội dung chính trong hội thảo quốc tế về an ninh nguồn nước trong bối cảnh biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Nguồn nước trở nên phức tạp và khó lường. Nước sông, nước ngầm suy giảm đáng kể, mực nước biển có xu hướng tăng cao, triều cường và xâm nhập mặn gia tăng ảnh hưởng lớn việc cung cấp nước cho đời sống sản xuất.
An ninh nguồn nước đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Vấn đề xâm nhập mặn, ví dụ như là hạn hán ở đồng bằng sông Cửu Long.
Do cái nguồn nước cũng bị hạn chế, ta không làm chủ được cái nguồn nước.
Thì nó đã ảnh hưởng rất lớn đến cái sản xuất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Về vấn đề lũ lụt, hạn hán ở Nam Trung Bộ hay là ở Tây Nguyên.
Về mùa lũ thì nó sẽ khốc liệt hơn.
Và những cái vấn đề nó ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và những cái vấn đề về môi trường.
Bên cạnh đó, nguồn nước mặt ở nhiều khu vực đô thị, khu công nghiệp, làng nghề.
Đều đã có dấu hiệu ô nhiễm cục bộ.
Nhiều nơi ô nhiễm nghiêm trọng, nguy cơ thiếu nước đối với Việt Nam không chỉ là dự báo.
Mà đã hiện hữu ở nhiều vùng khắp trên cả nước.
Thậm chí cả đối với những vùng được đánh giá là có nguồn nước dồi dào như đồng bằng sông Cửu Long.
Do vậy, bảo đảm an ninh nguồn nước đã trở thành một trong những ưu tiên hàng đầu của Việt Nam.
Trước hết là ngay cả bây giờ một nguồn nước có rất nhiều cơ quan đứng ra quản lý.
Nhưng mà cuối cùng thì cũng nhiều vấn đề về chất lượng, về số lượng nguồn nước.
Rồi thì về việc sử dụng nước thế nào cho hiệu quả thì cũng là cả một vấn đề.
Tại hội thảo, các đại biểu khẳng định nước hết sức quan trọng và cần thiết đối với an ninh lương thực.
Năng lượng, đồng thời là vai trò trụ cột.
Trong các ngành công nghiệp, do vậy để tránh nguy cơ về an ninh nguồn nước.
Cần có sự hợp tác chặt chẽ và thiện chí giữa các quốc gia trong việc bảo vệ.
Chia sẻ khai thác công bằng, hiệu quả nguồn tài nguyên nước.
Bên cạnh đó, cần nâng cao hiệu quả công tác quản lý, bảo vệ khai thác sử dụng nước hợp lý.
Tiết kiệm tài nguyên nước, thay đổi nhận thức và hành động ở mỗi địa phương cá nhân.
Trong việc bảo đảm an ninh nguồn nước.